Từ những ngày đầu, những phát ngôn của bà Hằng đã động chạm đến nhiều người và nhiều vấn đề nóng trong xã hội.
Hiện vụ việc đã có sự vào cuộc của cơ quan chức năng và bản án dành cho nữ CEO Đại Nam sẽ sớm được đưa ra.
Những tin tức tiếp theo về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.